Ủy ban nhân dân tp Hcm vừa lập quy hoạch 1 trên 500 đối với 28 nút giao thông tại một số quận huyện trên địa bàn.
Nhằm giúp tình hình giao thông thông thoáng hơn, hạn chế xảy ra ủn tắc.
Tám nút giao thông nằm ở các quận 2, 3, 4, 6, 8, 10, 11, Bình Thạnh, Gò Vấp, Phú Nhuận, Tân Bình và Tân Phú.
Trong đó có 23 nút giao thông thuộc địa bàn một quận và số còn lại nằm ở hai quận.
Sở Quy hoạch Kiến trúc kiến nghị thành phố giao Ủy ban Nhân dân các quận liên quan lập quy hoạch 1/500.
Nhóm nút giao thông hai quận do sở thực hiện.
Trước đó, Ủy ban nhân dân tp Hcm đã phê duyệt quy hoạch mặt bằng tỷ lệ 1/500 của 4 nút giao thông.
Trên địa bàn quận 5 gồm các nút Hải Thượng Lãn Ông, Châu Văn Liêm, Hồng Bàng, An Dương Vương, Ngô Quyền.
Ngô Gia Tự, Nguyễn Chí Thanh, Nguyễn Tri Phương, Nguyễn Văn Cừ, Hùng Vương, Trần Phú.
Việc quy hoạch mới các nút giao thông được kỳ vọng sẽ giúp giảm tình trạng kẹt xe.
Ùn tắc tại các nút giao thông hiện nay.